Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Định đã tống đạt cáo trạng truy tố 3 bị can.
Gồm nguyên công chức địa chính thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ, Bùi Đức Chọn, sinh năm 1979.
Nguyên công chức tài chính Hồ Thị Bích Lệ sinh năm 1977.
Và nguyên thủ quỹ Trần Thị Nữ sinh năm 1956 về tội tham mô tài sản.
Liên quan vụ án này còn có bị can Bùi Thái Sơn sinh năm 1957.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Phù Mỹ bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, trong năm 2014, huyện Phù Mỹ triển khai việc thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ cho các đối tượng có đất.
Thuộc diện thu hồi để thực hiện dự án xây dựng khu dân cư và tuyến phía đông chợ Phú Mỹ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được phân công, Bùi Đức Chọn vẽ ra một số hồ sơ.
Rồi giả mạo chữ ký của nhiều người dân bị thu hồi đất để chiếm đoạt tiền ngân sách nhà nước.
Khi cơ quan thanh tra điều tra vào cuộc, phát hiện 7 hồ sơ bồi thường hỗ trợ trái pháp luật với tổng số tiền hơn 647 triệu đồng.
Trong số đó có 3 hồ sơ đã được chi trả với số tiền hơn 467 triệu đồng.
Bốn hồ sơ còn lại đang lập thủ tục thanh toán thì Chiêu bị phát hiện.
Quá trình chọn thực hiện những chiêu trò rút ruột công quỹ, Hồ Thị Bích Lệ cấu kết hợp thức hóa chứng từ kế toán.
Trong hồ sơ bồi thường trái pháp luật để chiếm đoạt 180 triệu đồng.
Trần Thị Nữ cũng tiếp tay cho Trọn để chiếm đoạt 194 triệu đồng.
Còn với riêng ông Bùi Thái Sơn, với chức vụ trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Phù Mỹ.
Đã thiếu trách nhiệm kiểm tra, rà soát hồ sơ thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ cho các đối tượng có đất thuộc diện thu hồi.
Để cho Bùi Đức Chọn và hai đồng phạm lập hồ sơ giả thực hiện hành vi chiếm đoạt công quỹ.
Vâng, ngoài việc truy tố các bị can nêu trên.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Định cũng còn kiến nghị.
Thường trực huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Phù Mỹ xử lý kỷ luật đối với ông Nguyễn Anh Thu.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Phủ Mỹ, Nguyễn Văn Định Hà.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Phù Mỹ và một số cán bộ công chức có liên quan.
Được biết tại thời điểm bị khởi tố bắt tạm giam, bà Hồ Thị Bích Lệ.
Đang giữ chức Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Văn Kiên.
Tuổi, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Nguyễn Khắc Ấn, chú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Và Nguyễn Đình Chiến, chú tại Đồn Xá, tỉnh Hà Nam.
Để điều tra về tội làm buôn bán tem giả, vé giả.
Ngày chín tháng mười một, Kiên mua hai cặp vé xem bóng đá và một vé lẻ mệnh giá 500.000 đồng.
Do Liên đoàn bóng đá Việt Nam phát hành.
Để xem trận đấu giữa Việt Nam và UAE vào ngày 14 tháng mười.
Ngay sau đó Kiên thấy có nhiều người hỏi mua vé.
Nên nảy sinh ý định làm vé giả để bán kiếm lời.
Kiên mang tập giấy A4 đến cửa hàng photocopy của Nguyễn Khắc Ấn.
Để đặt photocopy màu 180 vé bóng đá.
Ấn trực tiếp photocopy vé cho Kiên với tiền công là 3.000 đồng một tờ A4.
Ngay sau đó, Kiên mang số vé giả trên ra khu vực quảng trường.
Sân vận động Quốc gia Mỹ Đình chào bán cho khách.
chưa dừng lại kiên thử tìm kiếm tập giấy a bốn
Tiếp tục sản xuất vé giả trong trận đấu Việt Nam và Thái Lan.
Với thủ đoạn tinh vi hơn.
Kiên mua 30.000 chiếc dán trên vé.
Sau đó đến cửa hàng ấn đề nghị in vé.
Ấn đã bảo Chiến, nhân viên cửa hàng thực hiện.
Vào tối ngày 18 tháng 11, Kiên đang chào bán vé giả cho khách.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thêm một vụ vận chuyển gần 120 kg pháo lậu từ biên giới phía Bắc vào.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt xử lý.
Qua công tác tuần tra trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Ea Khai, huyện Ea Hờ Leo.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã phát hiện trên xe khách mang từ hướng Gia Lai qua Đắk Lắc.
Dưới khoang hành lý có bốn bao tải lớn.
Bên trong chứa gần 120 kg pháo hoa, pháo trứng và pháo dây.
Tài xế Nông Hoàng Dương, 31 tuổi, ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông khai nhận.
Số pháo này là của ông Hoàng Văn Hắc, 53 tuổi.
Ở xã Ea Kha, huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay sau đó, ông Hắc khai nhận đã mua số pháo này từ biên giới tỉnh Cao Bằng.
Đưa về Đắk Lắc bán kiếm lời trong dịp Tết sắp tới.
Hiện vụ việc đang được giao cho công an huyện Ea Leo.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Theo Nghị định 91/2019 NDCP.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Tổ chức thực hiện dự án kinh doanh bất động sản không nộp hồ sơ.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận cho người mua, thuê mua nhà, công trình xây dựng.
Người nhận chuyển quyền sử dụng đất sẽ bị phạt tiền.
Tới 1 tỷ đồng. Tổ chức thực hiện dự án kinh doanh bất động sản không nộp hồ sơ.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận.
Hoặc không cung cấp, cung cấp không đầy đủ giấy tờ cho người mua, thuê mua nhà, công trình xây dựng.
Người nhận chuyển quyền sử dụng đất tự nộp hồ sơ cấp giấy chứng nhận theo quy định.
Tại khoản 7 điều 26 của Luật Nhà ở và khoản 4 điều 13 của Luật Kinh doanh bất động sản.
Thì hình thức và mức xử phạt tương ứng.
Với thời gian vi phạm.
Đặc biệt từ 12 tháng trở lên.
Phạt tiền từ 100 đến 300 triệu đồng.
Đối với trường hợp vi phạm dưới 30 căn hộ, công trình xây dựng, thửa đất.
Phạt tiền từ 300 triệu đến 500 triệu đồng.
Đối với trường hợp vi phạm từ 30 đến dưới 100 căn hộ, công trình xây dựng, thửa đất.
Phạt tiền từ 500 triệu đến 1 tỷ đồng.
Đối với trường hợp vi phạm từ 100 căn hộ, công trình xây dựng, thửa đất trở lên.
Nghị định cũng quy định cụ thể mức phạt.
Khi không làm thủ tục chuyển sang thuê đất.
Đối với trường hợp quy định tại khoản 2 điều 60 của Luật Đất đai.
Tại tỉnh Bình Định, từ tháng 7 đến nay thì.
Chủ tàu cá đã phải khóc dở mếu dở.
Khi tàu cá vỏ thép phải nằm bờ.
Với lý do không mua được bảo hiểm tàu cá.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định.
Toàn tỉnh có 61 tàu cá đóng mới theo Nghị định 67.
Bao gồm 48 tàu vỏ thép, 8 tàu composite.
Và 5 tàu vỏ gỗ.
Theo quy định đối với tàu 67.
Các chủ tàu phải cam kết mua đầy đủ bảo hiểm.
Mới được hoạt động.
Tàu vỏ thép là tài sản hình thành từ vốn vay.
Ngân hàng không cho tàu ra khơi.
Khi không có bảo hiểm.
Bởi nếu như gặp rủi ro trên biển.
Ngân hàng sẽ không thu hồi được giá trị con tàu.
Tuy nhiên hiện tại, các công ty bảo hiểm.
Không mặn mà về việc này.
Để tiếp tục bán bảo hiểm cho tàu 67.
Vì đã thua lỗ nặng.
Không mua được bảo hiểm, tàu vỏ thép nằm bờ.
Sẽ nhanh hư hỏng.
Ngư dân không có thu nhập.
Trả nợ cho ngân hàng.
Ngoài 5 tàu đã hết hạn bảo hiểm.
Đến cuối năm 2019 sẽ có thêm.
Tàu vỏ thép khác hết hạn bảo hiểm.
Và sẽ không được phép ra khơi.
Hiện chính quyền địa phương đang tìm.
Biện pháp tháo gỡ vấn đề này.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi.
Một hướng mở cho ngư dân tỉnh Quảng Ngãi.
Tạo cơ hội hợp tác nghề cá trên ngư trường nước ngoài.
Khi lần đầu tiên một công ty trong nước.
Đã được hai quốc gia.
Ở quốc đảo Thái Bình Dương là Solomon.
Và Vanuatu cấp giấy phép.
Hoạt động trong lĩnh vực khai thác.
Và chế biến thủy sản đã đến Quảng Ngãi.
Xúc tiến các bước đưa tàu cá.
Và ngư dân ra nước ngoài hành nghề.
Đó là công ty xuất nhập khẩu.
Hoàng Kim Việt Group.
Và đơn vị này đang cùng với Cục Đăng kiểm Solomon.
Đến trực tiếp Quảng Ngãi để lựa chọn.
Các tàu đảm bảo chất lượng.
Tiến tới hợp tác khai thác hải sản hợp pháp.
Tàu cá QNG 90627 TS.
Của ngư dân Võ Văn Lựu.
Ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Là một trong những tàu cá được công ty.
Xuất nhập khẩu Hoàng Kim Việt Group.
Phối hợp với Cục Đăng kiểm Solomon.
Đến kiểm tra, đánh giá chất lượng.
Trước khi ký kết hợp tác.
Đưa sang Solomon khai thác hải sâm.
Qua kiểm tra tàu cá công suất.
Trăm mã lực trị giá 3 tỷ đồng này.
Của ông Lựu đủ điều kiện.
Để hợp tác khai thác hải sản tại Solomon.
Theo ngư dân Lựu thì việc.
Liên kết đưa tàu cá và ngư dân ra nước ngoài.
Khai thác hải sản sẽ mở ra cơ hội.
Cho ngư dân trong phát triển kinh tế biển.
Tàu mà nó to là mình đạt là 90% theo đọt qua nó là được rồi đó. Nhưng bây giờ còn.
Việt Nam mình cho phép.
nhưng bây giờ còn thủ tục
của nhà nước việt nam
Thôi.
Bây giờ đi đánh bắt ở nước ngoài.
Đi qua bển thì tất nhiên là mình.
Khai thác mở rộng của tuyến.
Đi với giấy tờ hợp pháp.
Cho bà con tất nhiên là đi qua bển để khai thác.
Trên cái đường đi này, trên cái.
Đến nơi này để đánh bắt này.
Cho nên an toàn, nó không có một cái vấn đề gì xảy ra cho bà con ngư dân.
Vấn đề đó là tôi mong muốn nhất.
Cục Đăng kiểm Solomon đã kiểm tra trực tiếp.
Sáu tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi.
Và cho rằng.
Cả 6 tàu cá này đều đủ điều kiện.
Để sang Solomon khai thác hải sản.
Các thủ tục pháp lý có liên quan.
Đều đã được công ty xuất nhập khẩu.
Hoàng Kim Việt Group.
Thông qua Tổng cục Thủy sản.
Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Ngãi.
Và đây sẽ là đơn vị đầu tiên.
Đưa ngư dân sang ngư trường nước ngoài.
Khai thác hải sản hợp pháp.
Mong công ty khi đã.
Đưa với người dân tôi đi.
Thì phải có một cái trách nhiệm lớn.
Kể cả ở trong nước và ngoài nước.
Mà khi đưa đây là phải đưa về cho nghiêm chỉnh.
Và quyền lợi kinh tế của.
Cái lao động nó phải đảm bảo.
Về trong cái thực thu, trong cái thời gian.
Mà làm công việc ở ngoài biển.
Cái đợt mà đưa ngư dân.
Đi khai thác ở Solomon đợt này.
Là hoàn toàn là do.
Thỏa thuận giữa doanh nghiệp.
Và các chủ tàu.
Và đối tượng khai thác của.
Của doanh nghiệp.
Là hải sâm.
Chính vì vậy là cho nên họ chọn.
Những chủ tàu và ngư dân.
Có kinh nghiệm về đánh bắt.
Về nghề làng.
Có kinh nghiệm về đánh bắt hải sâm.
Chúng tôi tin tưởng đây là một cái đợt đi.
Mà hợp pháp.
Theo dự kiến.
Nếu như không có gì thay đổi.
Thì trong quý I năm hai nghìn.
Sau khi hoàn thành các thủ tục pháp lý.
Công ty xuất nhập khẩu Hoàng Kim Việt Group.
Sẽ đưa 6 tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi.
Sang đánh bắt hợp pháp.
Trên vùng biển Solomon.
Đây được coi là một trong những cách làm.
Giúp ngăn chặn triệt để tình trạng ngư dân.
Đánh bắt bất hợp pháp.
Trên vùng biển nước ngoài.
Thưa quý vị, năm 2000.
Chính phủ dự kiến mục tiêu GDP.
Tăng khoảng 6,8.
Lạm phát dưới 4.
Tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội.
Khoảng 33 đến 34% GDP.
Không chỉ đặt mục tiêu nâng cao năng suất.
Chất lượng hiệu quả của nền kinh tế.
Mà kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Còn nhấn mạnh yếu tố tăng trưởng nhanh.
Và bền vững.
Mặc dù kinh tế Việt Nam trong năm hai nghìn.
Đã đạt được nhiều thành tiệu.
Song điều này đang đặt ra nhiều thách thức.
Cho kinh tế Việt Nam vào năm hai nghìn.
Và những năm tiếp theo.
Và trong mục Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Sẽ đề cập tới vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Một nhà máy sản xuất ô tô.
Lần đầu tiên mang thương hiệu Việt.
Đã ra đời trong năm 2000.
Sự khởi đầu này.
Đánh dấu cho sức mạnh.
Của kinh tế tư nhân.
Trong giai đoạn mới.
Và đó cũng là thành tựu nổi bật.
Là điểm nhấn trong bức tranh kinh tế Việt Nam.

2019 sắp đi qua.
Tăng trưởng của chúng ta.
Dựa nhiều vào.
Đã bắt đầu dựa nhiều vào cái.
Khu vực kinh tế tư nhân.
Năm 2019 này.
Vẫn tiếp tục giữ được cái mức tăng trưởng cao.
Và cách thức tăng trưởng như thế.
Bởi vì cái yếu tố tăng trưởng này.
Tương đối bền vững.
Với cái việc mà chúng ta.
Đẩy cầu của nền kinh tế.
Thúc đẩy cầu của nền kinh tế.
Bằng việc là chúng ta gia tăng tín dụng.
Như những năm trước.
Chúng ta kích thích đầu tư như.
Như nhiều năm trước đây.
Hội nhập kinh tế quốc tế.
Cũng đã và đang mở ra nhiều cơ hội.
Cho Việt Nam.
Chứng kiến làn sóng đầu tư FDI vào Việt Nam.
Đạt hiệu quả.
Cả về số lượng và chất lượng.

năm hai nghìn mười chín thì các nhà sản xuất ô tô này đã đạt hiệu quả về số lượng và chất lượng
năm hai nghìn mười chín thì có thể nói là chúng ta đã đạt được
Những cái thành công.
Của các cái giai đoạn trước.
Đặc biệt là chúng tôi nhận thấy rằng.
Những cái yếu tố.
Về kinh tế vĩ mô.
Tăng trưởng kinh tế.
Cũng như là chất lượng.
Của nền kinh tế.
Đã có những cái bước.
Tiếp tục duy trì được sự ổn định.
Và bền vững.
Hơn so với cái giai đoạn trước.
Đặc biệt là.
Về những cái yếu tố.
Ví dụ như là lạm phát.
Về cán cân thương mại.
Về tăng trưởng.
Cùng với những cố gắng của mình.
Việt Nam đã cải thiện rất tốt.
Về thủ tục hành chính trong kinh doanh.
Đấy là việc mà cá nhân tôi cho rằng.
Đó là điểm sáng của nền kinh tế Việt Nam.
Việt Nam cần duy trì tốt vấn đề này.
Trong năm 2020.
Và những năm tiếp tới.
Chính là năm đầu tiên.
Động lực tăng trưởng chính.
Đến từ khu vực chế biến.
Tỷ trọng xuất khẩu.
Và đầu tư của khu vực kinh tế tư nhân trong nước.
Việt Nam duy trì được tốc độ tăng trưởng cao nhất ASEAN.
Và nằm trong nhóm các nền kinh tế tăng trưởng tốt nhất ở châu Á.
Đó là thành quả rất quan trọng.
Và để có được sự lạc quan này.
Chúng ta đã phải cố gắng rất nhiều.
Thưa quý vị, có thể nói.
Kinh tế Việt Nam phát triển nhanh, ổn định.
Nhưng vẫn là quốc gia có thu nhập trung bình thấp.
Có thể thấy rằng GDP của thế giới.
Ngày một cách xa so với Việt Nam.
Cách đây hơn 30 năm.
GDP bình quân đầu người của thế giới.
Đã cao hơn Việt Nam là 3.900 usd.
Đến nay thì khoảng cách đã là hơn 8.000 đô la Mỹ.
Và khoảng cách thì vẫn tăng qua các năm.
Nói theo một cách khác.
Thì Việt Nam có lúc tốc độ tăng trưởng cao.
Vào top đầu của khu vực và thế giới.
Song đó lại là những bước ngắn.
Nên vẫn tụt hậu.
Và đó là những thách thức mà chúng ta cần phải hóa giải.
Thì mới có điều kiện để có thể phát triển.
Và nội dung trong một góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Hôm nay và cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Tôi cho rằng là thách thức.
Có lẽ là thách thức lớn nhất.
Trong kinh tế của Việt Nam.
Trong 2020 và những năm tiếp theo.
Đó là cần phải.
Đổi mới một cách mạnh mẽ.
Mô hình tăng trưởng kinh tế.
Chúng ta đã nói nhiều về việc là chúng ta chuyển đổi.
Từ cái mô hình kinh tế.
Theo chiều rộng sang chiều sâu.
Nhưng trong thực tế thì trong thời gian qua chúng ta.
Cái việc mà chúng ta thực hiện.
Việc chuyển đổi đó.
Vẫn còn rất là nhiều hạn chế.
Đặc biệt là trong bối cảnh.
Nếu chúng ta không chuyển đổi một cách mạnh mẽ.
Thì ngoài cái việc.
Là những bối cảnh quốc tế trong thời gian tới.
Nó có thể nó.
Nó sẽ bất lợi hơn so với thời gian vừa qua.
Và đồng thời chúng ta lại sẽ.
Có nguy cơ là chúng ta.
Chỉ duy trì được cái tốc độ tăng trưởng.
Ở cái mức.
Chưa có khả năng vượt qua được.
Bẫy thu nhập trung bình.
Trong cái trường hợp mà cái chiến tranh thương mại nó được giải quyết.
Tương đối ổn thỏa.
Hoặc là ít nhất là được một phần.
Thì rõ ràng là những cái lợi thế về lỗ hổng thị trường.
Nó sẽ bị giảm xuống.
Và đấy là một cái thách thức cho Việt Nam.
Cùng với việc tham gia vào các hiệp định thương mại tự do.
Như CPTPP.
Thì bên cạnh những cơ hội được mở ra.
Việt Nam cũng đã và đang đối mặt.
Với rất nhiều thách thức mới.
Sức ép về.
Cắt giảm thuế quan.
Rồi sức ép về cải cách thể chế.
Những thách thức, những khó khăn trong năm 2000.
Và những năm tiếp theo.
Mà chúng ta buộc phải thực hiện.
Một báo cáo được.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Công bố cách đây ít ngày cho thấy.
Nếu duy trì tốc độ tăng trưởng.
Ở mức 6% một năm.
Và từ 7 đến 8% một năm.
Việt Nam gần như không có cơ hội.
Đuổi kịp các nền kinh tế trong khu vực.
vào năm hai nghìn bốn mươi năm
Điều này càng đặt ra.
Thách thức cho kinh tế Việt Nam.
Năm 2020, năm cuối cùng.
Của chiến lược phát triển kinh tế.
xã hội hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Và kế hoạch.
Phát triển kinh tế, xã hội.
Dù mục tiêu.
Chỉ đặt ra ở mức 6,8.
Song có lẽ nhiều kỳ vọng.
Đang trông chờ ở mức cao hơn.
Hơn.
hẹn gặp lại